Thưa quý vị và các bạn, mới đây, nhiều diễn đàn phản ánh về việc một số trường trung học cơ sở ở Hà Nội.
Vận động, thậm chí là yêu cầu học sinh lớp 9 có học lực kém phải chuyển sang trường tư, trường nghề.
Hoặc là cam kết không thi vào lớp 10 công lập.
Thông tin được đưa ra vào thời điểm các trường trung học cơ sở đang tổ chức hướng nghiệp.
Cho học sinh cuối cấp trước kỳ thi vào lớp 10.
Ngay sau khi sự việc được phản ánh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu các đơn vị chức năng.
Phải làm rõ, xử lý nghiêm các vi phạm nêu trên nếu như có.
Và một lần nữa thì câu chuyện về bệnh thành tích trong giáo dục lại trở thành đề tài nóng.
Trong dư luận và cộng đồng mạng.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi trong cư dân mạng ngày hôm nay.
Mới đây, trên mạng xã hội lan truyền thông tin về việc một phụ huynh chia sẻ vấn đề.
Trong nhóm cha mẹ học sinh có con đang học ở Hà Nội.
Cụ thể, nhà trường yêu cầu những học sinh đang học lớp 9 có học lực không tốt.
Phải chuyển trường về các trường tư hoặc làm cam kết không thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Đoạn chat giữa các phụ huynh này được chụp lại và đăng tải lên mạng xã hội.
Khiến cư dân mạng tỏ ra khá bức xúc.
Mặc dù sự việc đang được xác minh, nhưng nhiều ý kiến cư dân mạng khẳng định.
Tình trạng này không phải nay mới có, mà đây chính là biểu hiện của căn bệnh thành tích trong giáo dục.
Thực trạng này diễn ra ở nhiều trường từ nhiều năm nay.
Khóa tôi học thậm chí còn có hình thức giáo dục răn đe, ký biên bản ghi nhớ.
Để học sinh không đăng ký thi vào trường công lập nữa.
Kính mong Bộ Giáo dục chấn chỉnh và xử lý nghiêm những trường hợp có biểu hiện tiêu cực này.
Cũng từ bệnh thành tích mà ra, khi nào loại bỏ được bệnh thành tích thì mới mong giải quyết được.
Định hướng nghề nghiệp chỉ nên là hướng dẫn thôi, chứ không nên là ép buộc.
Thật tội cho các em vừa hăm hở bước vào đời thì bị chính những thầy cô dạy mình làm cho nhụt chí.
Tư duy như vậy thì quá nguy hiểm cho ngành giáo dục.
Không những làm mất nhuệ khí học tập của các em.
Mà còn làm hoang mang cho quý phụ huynh.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Việc nhà trường, giáo viên có định hướng tư vấn cho các em học sinh lựa chọn ngôi trường.
Phù hợp với năng lực sở trường của bản thân các em là cần thiết.
Tuy nhiên, nếu việc này vì thành tích của nhà trường, giáo viên và mang tính ép buộc.
Thì không thể chấp nhận được và cần dẹp bỏ ngay.
Hướng nghiệp khác với ép buộc. Nếu thật sự có việc yêu cầu cam kết.
Không thi vào trường công thì không thể chấp nhận được.
Dù có khả năng hay không, quyền được học hành vẫn là quyền mà các em phải được.
Cái chúng ta cần làm là cho các em cơ hội công bằng như nhau.
Chứ không phải tự ý chủ quan quyết định tương lai của các em.
Dù học kém hay giỏi, theo tôi, các em đều có quyền lựa chọn mình thi vào một trong các trường.
Mà các em yêu thích hay mơ ước.
Có thể các em thi sẽ không đỗ, nhưng chúng ta không được quyền ngăn cấm.
Làm như thế chúng ta vô tình hủy hoại niềm tin của các em.
Gieo rắc cho các em tâm lý hoài nghi bản thân và sự tự tin vươn lên trong cuộc sống.
Sau 9 năm, các con có quyền thi vào bất cứ trường nào các con muốn.
Giáo viên và nhà trường không có quyền ngăn cản các con.
Nếu có thực trạng này thì cần dẹp bỏ trong môi trường giáo dục.
Trao đổi trên báo chí về vấn đề này, ông Phạm Xuân Tiến.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Sở đã nắm được thông tin và đang xác minh sự việc.
Sở đã có văn bản gửi cho các trường trung học cơ sở.
Yêu cầu các trường chấn chỉnh việc tư vấn hướng nghiệp.
Không để tình trạng ép học sinh bỏ thi, học trường tư hay học nghề.
Học sinh có thể có những lựa chọn học nghề, học trường trung học phổ thông tư thục.
Nhưng không có nghĩa là phải bỏ kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Tư vấn định hướng nghề nghiệp để phụ huynh và học sinh có thông tin.
Lựa chọn tự nguyện, chứ không được phép ép buộc.
Hứa hẹn nâng điểm để có học bạ đẹp nếu học nghề và học trường trung học phổ thông tư thục.
Nếu có bằng chứng sẽ phải xử lý nghiêm khắc vi phạm, ông Phạm Xuân Tiến cho biết.
Bên cạnh đa số ý kiến bức xúc phê phán các trường trung học cơ sở.
Có những hành động chưa chuẩn mực, thậm chí sai như vậy.
Thì cũng có ý kiến cư dân mạng đặt ra câu hỏi lớn hơn.
Liệu rằng các trường có to gan để làm việc này chỉ vì thành tích?
Hay trong một khoảnh khắc nội bộ nào đó có sự định hướng của ngành giáo dục Hà Nội.
Và có hay không lợi ích chung riêng để các trường tư có lợi thế trong tuyển sinh?
Cộng đồng mạng cũng mong vấn đề này cần phải điều tra làm rõ.
Để minh bạch thông tin đúng sai, tránh bất an trong giáo dục và toàn xã hội.
Muốn chống bệnh thành tích trong giáo dục thì mỗi người trong ngành giáo dục.
Cần phải thay đổi, nêu cao nhận thức thì mới thực hiện được.
Đông đảo cư dân mạng chia sẻ mong muốn các thầy cô, nhà trường.
Hãy dạy học theo mục tiêu tất cả vì học sinh thân yêu.
Tạo điều kiện cho các em đều được học tập công bằng và phát triển năng lực toàn diện của bản thân. Công tác hướng nghiệp cho học sinh lớp 9 của các trường trung học cơ sở hiện nay cần phải được nhìn nhận đánh giá lại để tránh những sự việc đáng tiếc. Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi về vấn đề này trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Quay trở lại với câu chuyện lùm xùm giáo dục ở Hà Nội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã chỉ đạo ngay các đơn vị chức năng xác minh làm rõ.
Và sẽ yêu cầu các địa phương xử lý nghiêm nếu như có tình trạng này.
Đồng thời mở đường dây nóng để phụ huynh có thể phản ánh nếu có thông tin và minh chứng.
Mặc dù trường Trung học cơ sở Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội sau đó khẳng định.
Thông tin trên chưa chính xác, nhưng không ít ý kiến của phụ huynh và nhà quản lý.
Đã thừa nhận là có những chuyện tương tự như vậy trong ngành giáo dục hiện nay.
Điều này một lần nữa đã cho thấy ngành giáo dục cần phải nhìn nhận, đánh giá lại.
Và rút kinh nghiệm trong công tác hướng nghiệp cho học sinh.
Làm thế nào để công tác phân luồng hướng nghiệp cho học sinh sau trung học cơ sở hiệu quả?
Minh bạch, không để căn bệnh thành tích ảnh hưởng tới tâm lý cũng như là quyền lợi của học sinh.
Nội dung sẽ có trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với khách mời là ông Lê Như Tiến.
Đại biểu Quốc hội khóa 12, 13, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông ạ, theo dõi thông tin của vụ việc này thì ông có những cái suy nghĩ như thế nào?
Đặc biệt là khi mà thông tin được chia sẻ trên mạng xã hội thì ngay lập tức cũng đã nhận được.
Rất nhiều những ý kiến chia sẻ của các bậc phụ huynh khác cũng đã từng ở trong.
Cái hoàn cảnh tương tự?
Không phải là chỉ mạng xã hội, chúng tôi cũng tiếp cận mà tôi còn được nhiều thông tin phản ánh.
Từ các phụ huynh học sinh đến với cá nhân tôi là nếu như việc phân luồng là một chủ trương rất đúng đắn.
Đã được thể hiện trong luật giáo dục nghề nghiệp. Chúng ta cố gắng là phân luồng sớm.
Để các em tiếp cận với lại cái giáo dục nghề nghiệp. Thì đó là một chủ trương rất đúng đắn.
Nhưng mà biện pháp và cách thức làm mà không chuẩn thì nó lại làm cho cái chủ trương là bị méo mó đi.
Giống như tôi ra phân tích ban đầu đó là chúng ta cần phải là thuyết phục, giáo dục, vận động, tuyên truyền.
Để các em hiểu được là phân luồng để phù hợp với khả năng trình độ của mình hơn.
Chứ còn nếu mà dùng mệnh lệnh hành chính để mà gò ép, thậm chí là bắt các em phải là đi theo hướng là giáo dục nghề nghiệp.
Chứ không được thi lên cái bậc cao hơn thì như thế là không đúng.
Với lại cái chủ trương tốt đẹp của chúng ta đã thể hiện trong hai luật, đó là luật giáo dục và luật giáo dục nghề nghiệp.
Vâng, như ông đã khẳng định rõ ràng là việc phân luồng cũng như là hướng nghiệp cho học sinh là một chủ trương rất đúng đắn và cần thiết.
Tuy nhiên là thay vì việc chúng ta sử dụng những mệnh lệnh hành chính thì chúng ta nên xem trọng cái công tác vận động hơn, đúng không ạ?
Thưa ông, từ cái câu chuyện này thì nhiều người cũng cho rằng là ngành giáo dục cũng cần phải rút kinh nghiệm.
Để chúng ta có thể tháo những cái điểm nghẽn và có thể đảm bảo được minh bạch trong quá trình chúng ta phân luồng.
Ý kiến của ông như thế nào về vấn đề này?
Đúng như thế, tức là một số trường đó thì họ hiểu vấn đề này hơi cứng nhắc.
Cứ nghĩ rằng là phân luồng đối với học sinh sau trung học cơ sở.
Đó. Càng nhiều thì càng tốt.
Nhưng không phải như thế mà phải xuất phát từ cái nguyện vọng của các em.
Nguyện vọng của phụ huynh học sinh.
Và quan trọng hơn, như tôi đã nói ở trên đó, là phải giáo dục, tuyên truyền, thuyết phục.
Làm cho các em và gia đình, phụ huynh học sinh đó.
Người ta hiểu được là phân luồng nó có tác dụng tốt như thế nào.
Và đó là một chủ trương.
Đúng đắn của chúng ta ra sao.
Thì học sinh và phụ huynh sẽ là tự nguyện, thậm chí là rất vui vẻ để mà đăng ký phân luồng.
Chứ không phải là chúng ta phải gò ép mệnh lệnh hành chính hoặc là bắt buộc là phải phân luồng.
Chứ không được thi lên ở cấp cao hơn.
Thì đó không phải là cái cách làm đúng.
Thưa ông ạ, bên cạnh đó thì cái việc là hiện nay chúng ta lấy cái chỉ tiêu cũng như là tỷ lệ đỗ tốt nghiệp của các em học sinh để.
Cái cách để đánh giá thi đua đối với các nhà trường.
Liệu rằng việc này có thể gây ra những hậu quả và chúng ta lại liên quan đến cái câu chuyện là bệnh thành tích không ạ?
Trước hết tôi khẳng định là thành tích trong thi đua là tốt.
Bởi vì có thi đua thì có thành tích.
Nhưng mà bệnh thành tích thì không tốt.
Bệnh thành tích là anh nhấn mạnh quá về thành tích.
Anh lao vào việc là thành tích bằng mọi giá để đạt được cái thành tích đó mà không thấy được là thực tế.
Nó đạt đến đâu, đến mức nào.
Có khi chỉ đạt được đến 5, 6.
Và vì bệnh thành tích cho nên chúng ta đưa lên 9, 10.
Thì đó chính là bệnh thành tích.
Nó làm méo mó của thi đua.
Và nó làm méo mó đi cái hình ảnh là chúng ta.
Hình ảnh là thi đua là yêu nước của chúng ta.
cho nên là chúng ta thấy là nếu chỉ vì đã để cho thi tốt nghiệp mà đạt được cao hơn
Nếu chỉ vì để cho thi tốt nghiệp mà đạt được cao hơn.
Thì loại các em có trình độ trung bình hoặc trình độ thấp.
Không cho các em thi.
Để rồi trường mình thi là đạt đến 7, 8.
Thì đó chính là bệnh thành tích.
Và chúng ta cũng thấy là rất là lo ngại ở chỗ là.
Trong nhiều năm qua thì thi lên sau một cấp học đó.
Thì thường là đạt 80, 90, thậm chí là gần như 100%.
Thì có đồng chí lãnh đạo.
Của Đảng và Nhà nước.
Nói rằng là nếu thế thì tổ chức thi làm gì?
Mà chỉ cần là xem xét cái lực học của các em.
Trong quá trình những năm học của cái cấp đó.
Thế là đủ rồi.
Nhưng cũng chỉ vì bệnh thành tích mà chúng ta nâng điểm.
Rồi chúng ta thậm chí là lộ đề.
Thậm chí là mớm lời trước.
Bớm lời giải trước.
Thì cũng làm cho cái.
Kết quả nó không phản ánh đúng thực chất của thực tế.
Thì đó chính là bệnh thành tích.
Mà chúng ta cần phải ngăn cản và đẩy lùi.
Và trong thực tế là chúng ta cũng đã có những cái bài học rất là rõ nét rồi.
Vậy thì theo ông ạ.
Tại sao chúng ta nhìn nhận được như vậy rồi?
Nhưng mà bệnh thành tích thì vẫn còn tồn tại.
Và trong đó có tồn tại đối với ngành giáo dục.
Ừ. Ở đây thì tôi cũng nói là tôi cũng không bênh gì ngành giáo dục đào tạo.
Những bệnh thành tích này nó có trong rất nhiều ngành.
Rất nhiều cấp.
Thậm chí từ trung ương đến địa phương.
Chứ không phải bệnh thành tích này nó chỉ có trong ngành giáo dục đâu.
Thì bệnh thành tích này nó có ở rất nhiều ngành, nhiều cấp, nhiều nơi.
Chứ không phải chỉ riêng trong ngành giáo dục.
Còn nếu trong ngành giáo dục mà có bệnh thành tích thì còn nguy hại hơn.
Vì đây là đào tạo ra một con người.
Một thế hệ.
Để là nguồn nhân lực cho xã hội trong tương lai.
Mà nếu nguồn nhân lực đó không xứng đáng.
Và đặc biệt là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Mà lại không phù hợp và không đúng đắn.
Thì rõ ràng là nó xã hội sẽ bị chậm phát triển đi.
Vì những cái lực lượng nguồn nhân lực là quan trọng số 1.
Trong tất cả các yếu tố phát triển kinh tế xã hội.
Vâng ạ, thưa ông.
Vậy đối với cái quá trình mà chúng ta phân luồng.
Cũng như là hướng nghiệp cho học sinh sau trung học cơ sở ạ.
Làm thế nào để chúng ta đảm bảo hiệu quả nhưng nó phải minh bạch.
Và thực sự nhận được sự đồng thuận của các bậc phụ huynh thưa ông?
Thứ nhất là tôi thấy là trong về mặt pháp lý.
Thì chúng ta đã có luật giáo dục nghề nghiệp.
Chúng ta đã có luật giáo dục.
Rồi là có luật giáo dục đại học.
Thế nhưng mà trong quá trình hướng dẫn.
Dưới luật của nghị định của chính phủ.
Hoặc thông tư của các bộ các ngành.
Thì làm sao đó là phải đầy đủ.
Và phải làm cho cái công tác hướng nghiệp.
Là nó đi đúng cái đường ray của nó.
Chứ nó không bị méo mó đi.
Thì ở đây tôi thấy có hai vai trò của hai bộ rất quan trọng.
Đó là Bộ Giáo dục Đào tạo và Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội thì với tư cách là quản lý nhà nước.
Về nguồn nhân lực.
Và về nghề nghiệp, giáo dục nghề nghiệp.
Thì cũng cùng với Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để mà có những cái thông tư hướng dẫn đầy đủ.
Chuẩn mực hơn.
Và định hướng cho công tác.
Phân luồng cho các nhà trường.
Họ căn cứ vào đó.
Để họ phân luồng cho nó thật chuẩn xác.
Chứ không có hiện tượng là.
Và mệnh lệnh hành chính.
Như là chúng ta vừa mới xem.
Các cái video clip vừa rồi.
Qua đây thì chúng ta cũng rút ra được một bài học kinh nghiệm ạ.
Một chủ trương tốt.
Thì muốn đưa vào cuộc sống.
Thì rõ ràng là chúng ta phải có một cách thực hiện đúng đắn.
Đúng không ạ?
Và tránh những cái câu chuyện lùm xùm.
Tránh những cái sự hiểu lầm.
Thì có thể dẫn đến việc là.
Ảnh hưởng đến tâm lý của phụ huynh học sinh.
Đúng rồi. Vâng.
Một lần nữa.
Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và cảm ơn ông.
Với những chia sẻ rất sâu sắc vừa rồi. Vâng, xin cảm ơn.
xin cảm ơn